Trong khuôn khổ chuyến công tác tại các tỉnh miền Trung, sáng nay tại thành phố Đà Nẵng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm làm việc với Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Cùng tham dự có Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ghi nhận những kết quả.
Mà cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang đã đạt được trong 75 năm xây dựng và trưởng thành.
Năm 2020 là năm miền Trung gánh chịu ảnh hưởng nặng nề của thiên tai và dịch bệnh.
Địa bàn quân khu 5 chịu ảnh hưởng liên tiếp của 6 cơn bão.
Gây thiệt hại lớn đến tính mạng và tài sản của nhà nước, nhân dân.
Lực lượng quân khu 5 đã huy động hàng vạn lượt cán bộ chiến sĩ, dân quân tự vệ.
Cùng hàng nghìn phương tiện thiết bị để kịp thời ứng phó, tìm kiếm cứu hộ.
Cứu nạn, giúp dân khắc phục hậu quả của bão lũ.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Lực lượng vũ trang quân khu 5 luôn phải tỉnh táo cảnh giác, không ngừng chăm lo củng cố.
Nâng cao chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu của lực lượng vũ trang quân khu 5.
Đáp ứng yêu cầu sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Cần phải phối hợp chặt chẽ với cấp.

Thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chúc các cán bộ, chiến sĩ, lực lượng vũ trang quân khu 5 cùng toàn thể gia đình luôn có sức khỏe dồi dào.
Gia đình hạnh phúc, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và quân đội, nhân dân giao phó.
Sáng cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác đến thăm hỏi, động viên.
Tặng quà cho anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Lê Hải Lý, thương binh hạng 1/4 và mẹ Việt Nam anh hùng Trịnh Thị Thìn.